Với vai trò là đầu tàu liên kết vùng, Hải Phòng là cửa ngõ phía Bắc của Tổ quốc và độ thông thương với các nước trong khu vực cũng như trên toàn thế giới.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng đã phối hợp với Bộ Công Thương tổ chức hội nghị phát triển logistics tại Hải Phòng.
Góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh và đẩy mạnh liên kết vùng.
Hội nghị nhằm nâng cao hơn nữa năng lực cạnh tranh logistics của đất nước trong khu vực và trên trường quốc tế, đóng góp chung và tăng trưởng của đất nước.
Theo quy hoạch, thành phố Hải Phòng sẽ có 6 trung tâm dịch vụ logistics có tổng diện tích 306 ha với chức năng vận tải hàng không.
Kho bãi, đóng gói, xếp dỡ hàng hóa, vận tải, kho bãi giao nhận hàng không, thủ tục hành chính. Trong năm 2017,
Mười tám, tại các khu công nghiệp, khu kinh tế, giao nhận hàng không thành phố đã khuyến khích, kêu gọi, thu hút nhiều doanh nghiệp lớn đầu tư vào các dự án cảng, logistics.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thẳng thắn chỉ ra những hạn chế của hoạt động này.
Hiện hoạt động logistics của Hải Phòng chủ yếu tập trung ở công tác vận chuyển, đưa rút hàng khỏi cảng, là một trong những khâu tạo ra ít giá trị gia tăng nhất trong chuỗi cung ứng dịch vụ logistics.
Bên cạnh đó, chi phí vận tải còn cao, tổ chức vận tải chưa hợp lý, hệ thống hạ tầng giao thông mặc dù đã được thành phố quan tâm đầu tư nhưng còn thiếu đồng bộ và hiện đại.
Bộ Công Thương đã xây dựng kế hoạch hành động để tăng cường hơn nữa năng lực cạnh tranh và hiệu quả của ngành logistics, đồng thời đã ban hành bộ tiêu chí có hướng dẫn cụ thể.